Xin chào quý vị và các bạn, trạng thái đêm và sáng nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ.
Tiếp tục là tiết trời chủ đạo trong 3 ngày tới tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Chỉ có mưa vài nơi về đêm và sáng sớm tại khu vực phía nam đồng bằng và tại ven biển.
Trưa chiều giảm mây có nắng, nhiệt độ có xuống tăng dần, cao nhất trong ngày mai là 24 cho đến 27 độ.
Có nơi cao hơn, sau đó tăng nhẹ mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ không có mưa trong cả 3 ngày tới, đêm và sáng trời rét, phổ biến nhiều mây.
Và có sương mù nhẹ, trưa chiều trời hứng nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 24 hai mươi bảy độ.
Khu Tây Bắc có thể đạt mức 30 độ, sau đó tăng dần mỗi ngày khoảng 1 độ trong vòng 2 ngày tới.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 3 phổ biến có mưa.
Vài nơi, nhiệt độ có xuống tăng dần. Riêng khu vực Thanh Hóa vào đến Hà Tĩnh, sáng sớm có sương mù.
Và sương mù nhẹ giải rác, trời rét nhẹ về đêm và sáng, trưa chiều trời nắng.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực phổ biến là 25 đến 28 độ trong ngày mai và tăng thêm 1 độ trong 2 ngày sau đó.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận có mưa vài nơi trong thời gian tới, ban ngày trời có nắng.
Với cường độ vừa phải, thời tiết trên khu vực mát mẻ với nhiệt độ cao nhất chỉ trên dưới mức là 30 độ.
Tại khu vực vùng núi cao Tây Nguyên trong vòng 3 ngày tới vẫn duy trì thời tiết của mùa khô.
Phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều với cường độ trung bình.
Do yếu tố địa hình núi cao nên tại Tây Nguyên trời sẽ rét nhẹ vào thời điểm đêm và sáng.
với nhiệt độ thấp nhất phổ biến là 18 hai mươi độ.
Ban ngày trời có nắng và nhiệt độ tăng lên mức là 27 cho đến 29 độ.
Chuyển sang khu vực Nam Bộ, từ nay đến ngày 10 tháng 3, thời tiết trên khu vực vẫn là trạng thái khô ráo.
Có mây mỏng, ngày nắng với cường độ khá mạnh, trưa chiều oi nóng với nhiệt độ cao nhất là.
34 độ, riêng tại miền Đông có nơi nắng nóng nhẹ khi nhiệt độ.
Đạt mức là 35 độ.